Với lời ca mang nhiều thông tin, lời khuyên hữu ích, hy vọng rằng những sáng tác của Hội âm nhạc Hà Nội trong thời gian này sẽ trở thành món quà tinh thần giúp công chúng cảm thấy nhẹ nhàng hơn giữa tâm dịch.
Ai ai cũng đều có một dòng sông quê nhà.
Khi tuổi thơ đến.
Thì thường được hay.
Vùng vẫy trên sông.
Những buổi trưa hè.
Và những đêm trăng.
Thì thường được.
Mẹ à ơi những lời ru.
Mẹ thường có những câu ca dao về dòng sông.
Từ đó tôi rất có ấn tượng.
Với lại lời ru của mẹ và dòng sông.
Là một nhạc sĩ.
Tôi có hồi tưởng đến dòng sông.
Mà tôi đã viết.
Tuổi thơ và lời ru của mẹ. Lời mẹ ru con. Em.